Và cũng dẫn đến tử vong. Đây hóa chất rất độc mà chúng ta cấm. Thì vậy thì đây là vấn đề hóa chất còn lưu hành rất là rộng rãi ở ngoài cộng đồng mà lại được người bán hàng rong. Vậy thì để đặt ra vấn đề là chúng ta phải quản lý người bán hàng rong. Người ta không được phép bán tất cả những loại hóa chất. Đấy, hóa chất đặc biệt hóa chất mà đã thế thì còn ngoài danh mục.
Rồi thì thậm chí cả bán thuốc cũng không được phép bán thuốc.
Và thứ hai là vấn đề là kể cả có vô tình hay cố ý mà để ra một cái vị trí trẻ em rất dễ tiếp cận như thế.
Nguyên tắc là tất cả các hóa chất thuốc ngoài tầm với ở trong tủ khóa để trẻ không thể tiếp cận được.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân khi phát hiện người uống nhầm dung dịch lạ.
Đặc biệt là thuốc diệt chuột, cần đưa ngay đến cơ sở y tế gần nhất.
Và mang theo thuốc hoặc vỏ, nhãn mác loại thuốc đã sử dụng để được xử trí cấp cứu kịp thời.
Thưa quý vị và các bạn, đi khám bệnh không cần mua sổ khám, mua thuốc.
Không cần cầm đơn chụp phim, kết quả xét nghiệm, lưu trữ và đến bất kỳ bệnh viện nào cũng có thể sử dụng.
Đó là một trong số lợi ích mà việc triển khai bệnh án điện tử đã mang lại cho người dân cũng như là ngành y tế.
Hồ sơ bệnh án điện tử sẽ chính thức được triển khai từ ngày 1 tháng 3 năm 2020.
Thay thế cho bệnh án, sổ khám bệnh giấy.
Và bước đầu việc áp dụng thí điểm bệnh án điện tử đã mang lại thay đổi tích cực trong công tác khám chữa bệnh.
Sau đây là ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Đơn vị được Sở Y tế Hà Nội giao thí điểm triển khai bệnh án điện tử.
Chỉ với một chiếc thẻ từ thông minh và một vài thao tác đơn giản bên cạnh máy đăng ký tự động.
Là người bệnh đã có thông tin về phòng khám, số thứ tự khi vào viện.
So với trước kia, việc ứng dụng thẻ từ thông minh giúp giảm thời gian chờ đợi.
Cho một bệnh nhân đăng ký khám bệnh trung bình từ 30 phút xuống chỉ còn 5 đến 10 giây.
Chung là bác sử dụng cái thẻ thông minh thì mang lại lợi ích rất là nhiều.
Thứ nhất là tiết kiệm được thời gian, mình không phải mất nhiều thời gian để đi lại.
Thế mà thật ra là cái số tiền mà khi.

Thẻ thông minh của Bệnh viện Đa khoa Đức Giang được triển khai từ cuối 2015, đầu 2016 bắt đầu triển khai.
Đến ngày hôm nay thì chúng tôi đã phát hành được khoảng độ trên 15.000 thẻ.
Và mỗi ngày có khoảng 300 bệnh nhân đăng ký khám bệnh qua thẻ thông minh.
Từ năm 2018, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang tiếp tục ứng dụng nhận diện vân tay.
Giúp quản lý tốt hồ sơ bệnh án cũng như ngăn chặn việc lạm dụng bảo hiểm y tế.
Những bệnh nhân đã từng đến khám tại bệnh viện.
Sau khi quét vân tay.
Thì hệ thống sẽ hiển thị các thông tin cá nhân, lịch sử khám chữa bệnh và hỗ trợ đăng ký khám.
Khi mà chúng ta tiếp đón vân tay thì một là bệnh nhân rút ngắn thời gian chờ đợi.
Hai là công khai minh bạch.
Thứ ba là vấn đề là trong trường hợp bệnh nhân quên các loại giấy tờ thì cũng không cần, hoàn toàn không cần thiết.
Vân tay bệnh nhân có thể là giải đáp hết cái vấn đề đó.
Tiếp theo là tất cả những loại giấy tờ mà bình thường mình sẽ phải dán hồ sơ bệnh án.
Như cũ thì chúng tôi đã thiết kế trên phần mềm và có thể là tự động in trên phần mềm ra.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang chính thức triển khai bệnh án điện tử tại khoa điều trị nội trú từ tháng 10 năm 2018.
Mỗi ngày có trên 100 bệnh nhân được khám và điều trị thông qua bệnh án điện tử.
Qua đó bệnh nhân đã có thể tự truy cập hồ sơ bệnh án để theo dõi sức khỏe của mình hàng ngày.
Bệnh án điện tử cũng giúp các bác sĩ rút ngắn thời gian thăm khám, nghiên cứu hồ sơ bệnh án.
Trong bệnh án điện tử có thể là chuyển tiếp từ voice sang text.
Tức là bác sĩ đi khám, nói vào trong máy tính bảng.
Thì lập tức nó chuyển cái phần nhận xét đó ra thành bản bản text ghi chép.
Thứ hai là vấn đề cho thuốc, liều thuốc thì trên phần bệnh án điện tử.
Nó đã tích hợp cả cái phần mềm là cảnh báo tương tác tương kỵ thuốc.
Tiếp nữa là vấn đề thanh toán bảo hiểm, thanh toán cho bệnh nhân.
Thì cái đấy cũng rất thuận lợi.
Bởi khi một bệnh nhân đã được dùng máy điện tử.
Thì tự phần mềm nó đã tích hợp để vấn đề thanh toán.
Em thấy cái đấy nó cũng rất là hiệu quả.
Tại vì là khi mà sử dụng cái sổ sách này.
Chữ của bác sĩ xấu là một thứ mình không dịch, không đọc được.
Thứ hai là mình đi lấy thuốc ấy.
Đôi khi là nó cũng nhầm lẫn.
Tại vì là người kê thuốc.
Người ta sẽ không đọc được chính xác cái thuốc.
Mà cái tên, cái chữ mà bác sĩ ghi ở trong đấy.
Thế là tôi thấy là cái biện pháp điện tử của Bộ Y tế đấy.
Cái thẻ điện tử rồi là các cái vấn đề bệnh án điện tử ấy.
Thì là nó rất là hiệu quả.
Chính xác, minh bạch, tiết kiệm.
Đó có thể là ưu điểm nổi trội của bệnh án điện tử.
Song việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Lập hồ sơ bệnh án điện tử.
Mới chỉ được triển khai bước đầu tại một số bệnh viện lớn.
Với phần mềm quản lý dữ liệu riêng.
Để triển khai được một cách đồng bộ và có hiệu quả.
Đòi hỏi giữa các bệnh viện và đối tác công nghệ thông tin.
Phải có thời gian lên phương án và thực hiện đúng lộ trình.
Sau khi đánh giá các thông tin liên quan đến hoạt động khai thác.
Loại máy bay Boeing 737 MAX.
Để đảm bảo an toàn hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ra quyết định.
Tạm thời không cấp phép bay mới.
Và đình chỉ hiệu lực phép bay đã cấp.
Đối với các chuyến bay sử dụng loại máy bay.
Boeing 737 MAX trong vùng trời Việt Nam.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Thông cáo được phát đi vào sáng ngày hôm nay 13 tháng 3.
Và theo thông báo, chỉ lệnh an toàn này.
Có hiệu lực từ 10 giờ sáng ngày 13 tháng 3 năm 2019.
Tức là 3 giờ theo giờ phối hợp quốc tế UTC.
Cho đến khi có quyết định mới.
Quyết định trên được Cục Hàng không Việt Nam đưa ra.
Sau khi xuất hiện những lo ngại.
Về độ an toàn bay của phi cơ Boeing 737 MAX.
Sau hai vụ tai nạn nghiêm trọng.
Xảy ra với dòng máy bay này.
Khiến cho gần 350 người thiệt mạng.
Chỉ trong chưa đầy 6 tháng.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3.
Cơ quan An toàn Hàng không châu Âu gọi tắt là EASA.
Cũng đã ra quyết định đình chỉ toàn bộ hoạt động.
Của dòng máy bay Boeing 737 MAX.
Trên khắp không phận Liên minh châu Âu EU.
Và lệnh cấm được áp dụng đối với tất cả các chuyến bay.
Đến và đi khỏi EU.
Và với tất cả dòng máy bay Boeing 737 MAX.
Thuộc các hãng ngoài EU.
Ngoài Việt Nam và EU.
Thì 9 quốc gia khác cũng đã ra lệnh cấm.
Với Boeing 737 Max.
Là Australia, Trung Quốc, Ấn Độ, Indonesia.
Malaysia, Namibia, Oman, Singapore và Mông Cổ.
Hoạt động rút tiền mặt, thẻ tín dụng.
Thông qua máy POS.
Về bản chất là lách luật.
Thông qua một giao dịch khống.
Dù vi phạm pháp luật.
Thế nhưng hành động này rất khó kiểm soát.
Và ngày càng biến tướng tinh vi.
Mới đây nhất, Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản.
Yêu cầu các ngân hàng xây dựng biện pháp.
Phòng ngừa ngăn chặn, đơn vị chấp nhận thẻ.
Thông đồng với chủ thẻ.
Để rút tiền mặt.
Bằng các giao dịch thanh toán khống.
Có các biện pháp xử lý nghiêm.
Và phản ánh cho cơ quan có thẩm quyền.
Nếu phát hiện các giao dịch này.
Một chiếc thẻ tín dụng.
Và thao tác cả thẻ đơn giản.
Vậy là đã có thể nhanh chóng.
Thực hiện thành công một giao dịch.
Chính sự đơn giản, tiện ích này.
Là điểm cộng khiến thẻ tín dụng.
Ngày càng được ưu ái.
Tuy nhiên, đây cũng lại là một sơ hở.
Cũng bằng cách cà thẻ qua máy POS.
Có thể rút được toàn bộ hạn mức tín dụng được cấp.
Theo tiến sĩ Cấn Văn Lực.
Hành vi này là vi phạm pháp luật.
Cụ thể là vi phạm các điều khoản.
Trong hợp đồng mở thẻ visa.
Giữa ngân hàng và chủ thẻ.
Việc rút tiền đó.
Nó không hề gắn với hàng hóa dịch vụ. Đấy.
Và cơ bản là để.
Dùng để rút tiền.
Và để tránh cái.
Mỗi khi người ta rút tiền.
Ở cái thẻ tín dụng.
Thì thông thường phải chở.
từ bốn đến năm
thì thông thường phải trả
Phí.
Còn rút thế này.
Có khi là cái phí của nó rất là thấp.
Có thể là 1 đến 2.
Và cái phần chênh lệch.
Thì đôi khi họ lại là dùng.
Để họ chia nhau.
Thì cũng là một cái.
Giữa các bên với nhau.
Không phải bây giờ mới được cảnh báo.
Hiện tượng này xảy ra đã lâu.
Nhưng rất khó kiểm soát.
Khi ở đây có sự câu kết.
Giữa chủ thẻ.
Với đơn vị chấp nhận thẻ.
Hoặc các công ty.
Cửa hàng bán lẻ.
Chỉ cần lên mạng gõ cụm từ.
Rút tiền thẻ tín dụng.
Qua máy POS.
Trong tích tắc.
Có thể tìm thấy vô vàn dịch vụ.
Sẵn sàng hỗ trợ rút tiền.
2.0. 2.0 là 2% đúng không? Đúng rồi, là.
mất mười triệu
mất hai trăm linh nghìn
Khía cạnh luật pháp.
Nó gây ra.
Một cái tình trạng bất ổn.
Tình trạng bất ổn.
Cái thị trường tài chính.
nó gây ra
Nếu cái số lượng.
Người ta rút tiền mặt.
Thì chủ thẻ.
Cũng rất dễ.
Lâm vào tình trạng.
Là vỡ nợ.
Còn ngân hàng.
Vì gia tăng.
Các bạn sau.
Lên rất cao.
Họ không kiểm soát được.
Tài chính này.
Tài chính mà nó bất ổn.
Như vậy thì nó sẽ.
Ảnh hưởng của xã hội.
Cấm không cho phép.
Được phép rút tiền.
Là chủ thể.
Chỉ được phép.
Cái khoản chi của mình.
Cái nhu cầu của mình.
Và ở đây.
Nhu cầu tiêu.
Tới đây khi.
rút tất cả
2014.
Quy định xử phạt vi phạm.
Hành chính trong.
Và ngân hàng.
Được sửa đổi. Hành.
khi nghị định chín mươi sáu hai nghìn mười bốn
Từ 50 cho đến 100.
Triệu đồng. Thậm chí nếu.
Nếu vi phạm nhiều lần có thể bị xử lý.
Hình sự. Nếu mà bị bắt thì rõ ràng là.
Phạt hành chính.
Của nó tương đối.
Nặng và.
Có thể là đơn vị phát hành thẻ.
Sau trở đi họ sẽ không phát hành.
Đó nữa và cũng không không dùng.
Cái tổ chức kia là một đơn vị chấp nhận thẻ về lâu về dài.
Giải quyết vấn đề này.
Không hề dễ.
Hệ thống ngân hàng.
Cũng không thể vào cuộc hết được.
Hành vi này.
là một hành vi
Muôn hình vạn trạng.
Và lực lượng chức năng.
Cũng khó chứng minh.
Tính chất vi phạm.
Giải pháp căn cơ lúc này.
Là nâng cao nhận thức.
Của chủ thẻ.
Khi chính họ.
Cũng phải đối mặt.
Với nguy cơ mất thông tin.
Trong thẻ tiến dụng.
Cùng với đó.
Là tăng cường kiểm tra.
Kiên quyết xử lý nghiêm minh.
Những trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị.
Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa đề nghị công an thành phố.
Và huyện Cần Giờ.
Tích cực tuần tra.
Kiểm soát xử lý nghiêm chủ phương tiện.
Và người điều khiển phương tiện.
Đưa rước khách không phép.
Nhằm lập lại trật tự an toàn.
Giao thông đường thủy.
Qua quá trình kiểm tra.
Tại vị trí ngã ba.
Sông Nhà Bè.
Sông Lòng Tàu.
Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện hành vi.
Đưa rước hành khách.
Xe gắn máy ngang sông không phép.
Từ xã Bình Khánh.
Huyện Cần Giờ.
thành phố Hồ Chí Minh.
Đi xã Phước Khánh.
Huyện Nhân Trạch.
Tỉnh Đồng Nai.
Và ngược lại.
Tại thời điểm kiểm tra.
Các phương tiện thủy đưa rước khách.
Đều không có giấy chứng nhận đăng ký.
Giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường.
Đồng thời người lái phương tiện.
không xuất trình được chứng chỉ chuyên môn
Theo quy định.
Trong khi đó.
Tại ngã ba sông Nhà Bè.
Sông Lòng Tàu.
Có chế độ thủy hải văn phức tạp.
Mật độ giao thông cao.
Nên việc đưa rước khách không phép.
Là rất nguy hiểm.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Sáng nay ngày 13 tháng 3.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thiện Nhân.
Cùng với đoàn công tác của Thành ủy.
Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khảo sát công trường thi công.
Tuyến metro số 1.
Bến Thành Suối Tiên.
Và làm việc với.
Ban đường sắt đô thị.
Để giải quyết những vướng mắc.
Liên quan đến dự án này.
Theo ban đường sắt đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện toàn dự án.
Metro số 1.
Bến Thành Suối Tiên.
Đã thi công xong khoảng 80%.
Việc thanh toán kinh phí.
Cho dự án mới đạt 40.
Làm ảnh hưởng đến.
Tiến độ hoàn thành dự án.
Bên cạnh những vướng mắt.
Về mặt bằng, địa chất.
Nơi công trình đi qua.
Thì việc chậm thanh toán.
Là trở ngại lớn nhất.
Mà nhà thầu đang gặp phải.
Hiện nay là công tác chính.
Bây giờ là chúng tôi đã tiến hành cái.
Lắp đặt cái hệ thống cơ điện.
Và làm công tác kiến trúc.
Với nhà ga.
Dự kiến toàn bộ cái công việc.
Của nhà ga đoạn ngầm.
Từ ga thành phố.
Đến nhà ga Ba Son.
Chúng tôi sẽ hoàn tất.
trong năm hai nghìn hai mươi
Để tiến hành công tác.
Còn vận hành thử.
Và các hệ thống thông tin tín hiệu thông tin.

Quan trọng với thành phố Hồ Chí Minh, do đó chính quyền thành phố sẽ.
Làm việc hàng tuần để giải quyết vướng mắc về vốn, nhân sự và những vấn đề.
Của dự án. Cái tuyến Metro 1 đó thì bây giờ nếu mà sau khi thành phố ủy quyền thành phố phê duyệt, thành phố sẽ giao cho Sở Vận tải theo đúng quy trình thủ tục nhà nước sẽ thẩm định lại một lần nữa rồi trình cho Ủy ban phố phê duyệt, chúng ta sẽ giải ngân ngay. Dự án này mà Metro 1 chúng ta đã ký hiệp định vay 31.000 tỷ với phía Nhật rồi, đã giải ngân được 12.000 tỷ rồi, nhưng mà vướng cái thủ tục chủ trương đầu tư điều chỉnh thì đến nay thì chúng ta tạm dừng lại. Sau khi thành phố phê duyệt thì Bộ Đầu tư sẽ giải ngân thành phố việc tháo gỡ về vốn. Tất nhiên là hiện nay tất cả vấn đề về các cái nguồn thanh toán cho nhà thầu đó, báo cáo ngay là thành phố đã quyết liệt để có cái tạm ứng cho nhà thầu theo từng cái gói cụ thể để nhà thầu an tâm. Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh đã tạm ứng từ ngân.
Sách trung ương 2.150 tỷ đồng để thanh toán nợ đọng cho các nhà thầu nước ngoài thi.
chúng ta sẽ quan tâm
Sẽ hoàn thành và vận hành.
Thử nghiệm vào đầu năm 2021. Ngoài ra, thành phố cũng đang đẩy nhanh tiến độ kêu gọi nhà đầu tư vào dự án.
Metro số 2 Bến Thành Tham Lương. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
Của tất cả quý vị và ngay sau đây chúng tôi xin mời tất cả quý vị sẽ cùng quay.
Để tiếp tục với bản tin an ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, nhiều nơi thư viện đang.
Bị lãng quên xuống cấp, đó là nhận định được nhiều đại.
Biểu nêu ra trong phiên thảo luận.
các phương án tài chính
Thời sự trong.
Quan trọng khác. Thư viện hoạt động vẫn chưa thực.
Hiệu quả chưa góp phần thúc đẩy.
Hóa đọc của nhân dân. Ở một góc độ khác, nhiều.
Nơi thư viện đang bị lãng quên xuống cấp, đó là nhận định được.
Nhiều đại biểu nêu ra trong phiên thảo.
Hôm nay.
Ban Thường vụ Quốc hội xung quanh.
Dự án luật thư viện. Tại phiên thảo luận, nhiều đại.
Biểu đồng tình với tờ trình của Chính phủ, cho rằng sau gần 18 năm triển khai pháp lệnh thư viện, mạng lưới thư viện công lập phát triển vượt bậc cả về số lượng và chất.
Với hơn 31.000 thư viện và hơn 21.000 tủ sách.
Nhận định hoạt động thư viện ở Việt Nam vẫn.
Chế và chưa thỏa.
Mãn được nhu cầu đọc, sử dụng và khai thác thông tin của.
Các tầng lớp nhân dân.
một bước đường phóng bằng
Đầu tư cho thư viện còn hạn chế. Trang bị sách này thì ở xã thì ai đọc? Thì nhiều khi cái tủ sách.
Pháp luật của Bộ Tư pháp trang bị thì để trong phòng của chủ tịch.
Dân không tiếp cận được. Thì các đồng chí đi khảo sát, đồng chí.
Thậm chí là sách, thậm chí là được trang bị đến xã nhưng mà thậm chí là cái bao giấy bóng.
Kính thì vẫn còn. Đấy, thì đấy là một cái tình trạng để nói thì rất cần cái để tôi muốn nói.
sau khi nghe các đơn vị báo cáo
Chí là chúng ta thấy là thư viện có cái biểu kiện.
Cũng bị lãng quên, thậm chí là xuống.
Cấp. Tôi thỉnh thoảng đi ra đến những cái.

Như vậy là sách của các thư viện đem được bán.
Rất là nhiều. Ở một góc độ khác, nhiều đại biểu cũng cho.
Cho rằng dự thảo luật cần.
Bổ sung các quy định về tổ chức.
Viện các cấp, cùng với đó là đề xuất các giải pháp phát huy.
Quả của.

Lượng. Đặc biệt trong quá trình tổ chức đại hội, việc bố trí, điều động và luân chuyển cán bộ chủ chốt làm công tác mặt trận phải là những người có đức, có tài, không vi phạm kỷ luật.
Đến nay, cả nước có 74,3% số xã phường thị trấn tổ chức xong đại hội, cấp huyện đang tiến hành đại hội điểm.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn đề nghị mặt trận các cấp quyết liệt và sáng tạo trong đổi mới nội dung, phương thức hoạt động nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả thực hiện 6 nhiệm vụ trọng tâm.
Mỗi cán bộ mặt trận cần nêu gương, xây dựng hình ảnh người cán bộ mặt trận chuẩn mực trong tham gia các chương trình giám sát, phản biện xã hội, góp ý xây dựng Đảng, chính quyền.
Tại Hà Nội, sáng nay, Ban chỉ đạo 1389 Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết công tác 1389 trong Bộ đội Biên phòng năm 2018.
Và đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm, chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Năm 2018, Bộ đội Biên phòng trực tiếp phát hiện và phối hợp bắt giữ xử lý 7 vụ 14 đối tượng có hoạt động liên quan đến an ninh quốc gia.
Chủ trì xác lập và đấu tranh thành công 123 chuyên án, trong đó có 92 chuyên án ma túy, 10 chuyên án mua bán người, 6 chuyên án mua bán, vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Năm qua, Bộ đội Biên phòng chủ trì bắt giữ trên 1.000 vụ, hơn 1.300 đối tượng, thu giữ 1.240 kg ma túy các loại.
Bắt giữ và xử lý trên 1.800 vụ, hơn 1.400 đối tượng buôn lậu và gian lận thương mại. Riêng cao điểm Tết Nguyên đán 2019, các đơn vị.
Chủ trì xác lập đấu tranh thành công 40 chuyên án, trong đó có 23 chuyên án ma túy, 10 chuyên án buôn lậu, 4 chuyên án mua bán người.
Theo dự báo, năm 2019, tình hình tội phạm trên các tuyến biên giới tiếp tục có chiều hướng diễn biến phức tạp, nhất là hoạt động mua bán, vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Do đó, nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2019 là tiếp tục triển khai kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm vận chuyển ma túy có vũ trang.
Trên một số tuyến địa bàn trọng điểm, triển khai ký kết quy chế, kế hoạch phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an và các lực lượng liên quan.
Tại tỉnh Tuyên Quang, cụm thi đua số 3 Bộ Công an gồm công an các tỉnh Bắc Giang, Bắc Kạn, Hòa Bình, Phú Thọ, Quảng Ninh, Thái Nguyên, Tuyên Quang và Yên Bái.
Vừa tổ chức hội nghị ký giao ước thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Trong năm qua, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của cụm thi đua được duy trì thường xuyên.
Liên tục gắn với mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân, luôn bám sát với yêu cầu nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Với tinh thần chủ động, sáng tạo trong tổ chức, triển khai thực hiện các nội dung thi đua đã tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ trên tất cả các mặt công tác công an.
Đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian tới, công an các tỉnh cần đẩy mạnh hơn nữa phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, gắn phong trào công an nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy với học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của cấp trên.
Về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thông tin về dự báo thời tiết. Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, hiện tại khối không khí lạnh đang trong quá trình suy yếu, vì vậy đêm nay thời tiết vẫn chưa có sự thay đổi, phổ biến vẫn là tình trạng nhiều mây, có sương mù nhẹ rải rác, mưa cũng ít xuất hiện trên khu vực Bắc Bộ.
Sáng sáng ngày mai thời tiết mới có sự thay đổi. Nguyên nhân là do khối không khí lạnh được tăng cường yếu và lệch đông tác động khiến cho trời chuyển nhiều mây hơn, có mưa rào rải rác.
Riêng khu vực ven biển Đông Bắc sẽ có lượng mưa khá. Nhiệt độ có sự phân hóa rõ rệt. Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ là từ 25 đến 28 độ, còn tại Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ là từ 21 đến 24 độ.
Đêm nay khu vực Trung Bộ thời tiết ít có sự thay đổi. Sau đó từ ngày mai, do cũng chịu tác động của không khí lạnh nên tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Nghệ An và Hà Tĩnh trời có mưa nhỏ xuất hiện trên diện rải rác.
Nhiệt độ cao nhất là từ 21 đến 24 độ. Còn tại các tỉnh Trung Bộ thì duy trì trạng thái không mưa, ngày nắng nhiều và nhiệt độ vào thời điểm giữa trưa tăng lên mức là 30 đến 33 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, do nền nhiệt độ cao đã kéo dài nhiều ngày nên rất dễ xảy ra hiện tượng đối lưu cục bộ, khiến cho mưa rông xuất hiện với lượng lớn.
Quý vị và các bạn cũng nên đề phòng xuất hiện gió cuộn mạnh. Nhiệt độ cao nhất tại khu vực Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ, còn tại Tây Nguyên là từ 31 đến 34 độ.
Đến với thời tiết trên biển, quần đảo Hoàng Sa có mưa rào vài nơi, gió đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa, trời có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là từ 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm và sáng nhiều mây, có mưa, trời rét, ban ngày giảm mây, có lúc có mưa, nhiệt độ từ.